Hiện tại, 4 trong 5 nạn nhân bị nghi phạm Đông truy sát đã tử vong, gồm ông Nguyễn Văn Hải, 49 tuổi, em ruột nghi phạm.
Nguyễn Thị Bắc, 28 tuổi, con gái ông Hải, bà Doãn Thị Việt, 48 tuổi, vợ ông Hải và bé Nguyễn Huyền My, 14 tháng tuổi, cháu gái ông Hải.
Nạn nhân còn lại đang được cấp cứu là chị Đỗ Thị Nhung, 24 tuổi, con dâu ông Hải.
Như tin đã đưa vào sáng nay, Nguyễn Văn Đông vác dao sang nhà em trai là Nguyễn Văn Hải để truy sát.
Tại đây Đông đã dùng dao đâm chém dã man cả nhà em trai.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do tranh chấp đất đai giữa hai gia đình từ lâu dẫn đến mâu thuẫn.
Lực lượng chức năng đang khẩn trương điều tra làm rõ vụ việc.
Tại tỉnh Hải Dương, sáng nay một vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại cửa hàng tạp hóa ở huyện Thanh Hà.
Cháy lớn đã khiến người mẹ cùng đứa con nhỏ tử vong.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ sáng tại cửa hàng tạp hóa của chị Nguyễn Thị Phương ở xã Thanh An, huyện Thanh Hà.
Xảy ra chập điện gây cháy.
Lúc này trong nhà có ba mẹ con gồm chị Phương, hai con là Nguyễn Quỳnh Anh sinh năm 2002.
Và Nguyễn Trần Anh Thảo sinh năm 2017.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã huy động 4 xe.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tổ chức chữa cháy và cứu nạn.
Đến khoảng 5 giờ sáng cùng ngày, ngọn lửa đã được dập tắt hoàn toàn.
Lực lượng công an và người dân đã cứu được cháu Quỳnh Anh ra khỏi đám cháy.
Còn chị Phương và cháu Anh Thảo thiệt mạng.
Liên quan đến vụ cháy kho của công ty Dạng Đông, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Đã công bố kết quả phân tích mẫu đất và không khí.
Theo kiểm tra nhanh của Viện Sức khỏe, Nghề nghiệp và Môi trường Bộ Y tế.
Cả hai mẫu cho tại khu vực đám cháy và ba mẫu đất ở những vị trí xung quanh vụ cháy.
Đều cho kết quả nồng độ thủy ngân bằng không.
Còn về chất lượng không khí, Trung tâm Quan trắc Môi trường và Tài nguyên của Hà Nội.
Cũng lấy mẫu tại 5 vị trí. Kết quả là các chỉ số về bụi và nồng độ chất độc hại đa số đều trong giới hạn cho phép.
Chỉ riêng thông số khí sulfur dioxide hay còn gọi là khí SO2.
Tại hai vị trí gần khu vực cháy vượt hơn một lần mức cho phép.
Thời gian tới, các cơ quan chuyên môn sẽ tiếp tục ra soát, đánh giá chất lượng nước ngầm.
Trong vòng bán kính 500 m.
Ngoài ra, để giải quyết sự cố môi trường, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội.
Đã có văn bản hướng dẫn công ty Dạng Đông cách thức xử lý nước thải.
Cho xỉ và các hóa chất có thể còn sót lại của đám cháy.
Bão số 4 và hoàn lưu sau bão đã gây nhiều thiệt hại ở các tỉnh thành phố.
Hiện tại các địa phương đang nỗ lực khắc phục hậu quả của thiên tai.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tính đến 15 giờ ngày hôm nay, bão số 4 và hoàn lưu sau bão đã làm 3 người chết.
Là anh Nguyễn Hữu Tuấn do cây đổ vào người tại Hà Nội.
Ông Nguyễn Ngọc Việt ngã khi đang chẳng chống nhà cửa tại Quảng Bình.
Ông Bùi Văn Sáu đi qua ngầm bị lũ cuốn trôi tại Hòa Bình.
Bốn người bị thương, 6 ngôi nhà bị thiệt hại hoàn toàn.
1.228 nhà bị hư hại, tốc mái, 405 nhà bị ngập, gần 6.770 ha lúa bị đổ.
403 hectare hoa màu bị hư hại, 6.370 con gia súc gia cầm bị chết cuốn trôi.
Hơn 2.940 ha thủy sản bị thiệt hại.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia cho biết.
Sau 2 ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Cả nước đã xảy ra 50 vụ tai nạn giao thông, làm chết 41 người, bị thương 26 người.
Như vậy, so với 2 ngày đầu kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 năm 2000.
Tai nạn giao thông giảm 7 vụ nhưng tăng 9 người chết và 3 người bị thương.
Chỉ tính riêng ngày hôm nay mùng 1 tháng 9.
Theo báo cáo của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Toàn quốc đã xảy ra 21 vụ tai nạn giao thông, làm chết 16 người, bị thương 10 người.
Đều trên đường bộ.
Về công tác tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra xử lý 4.218 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 3,6 tỷ đồng, tạm giữ 28 xe ô tô, 532 xe mô tô, tước 507 giấy phép lái xe các loại.
Bản tin nhanh của chúng tôi ngày hôm nay đến đây là hết.